Thưa quý vị, sáng nay lực lượng cứu hộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Và người dân đã vớt được xác anh Võ Xuân Du, 34 tuổi, ở thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, đã nhảy cầu cây bứa tự tử trước đó.
Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 3, người dân đi đường phát hiện anh Võ Xuân Du đang đi bộ đến cầu cây bứa.
Thuộc địa bàn giáp danh giữa thị trấn Sông Vệ và xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa.
Thì bất ngờ nhảy xuống cầu mất tích, trên cầu để lại đôi dép.
Lực lượng cứu hộ của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã đến tổ chức lặn tìm từ chiều ngày 23 tháng 3 đến sáng ngày 24 tháng 3.
Được biết, Võ Xuân Du sau thời gian sinh sống làm việc tại tp hcm mới đây trở về quê.
Võ Xuân Du có biểu hiện trầm cảm.